Tính đến ngày 24 tháng 2, hàng loạt sàn thương mại điện tử như sendo.vn, shopee.vn, lazada.vn, tiki.vn.
Đã ra soát xử lý khoảng 5.200 gian hàng với trên 21.000 sản phẩm lợi dụng dịch bệnh COVID-19.
Để tăng giá gây mất ổn định thị trường.
Cụ thể, trên sendo.vn và shopee.vn có trên 3.400 gian hàng và gần 7.500 sản phẩm khẩu trang.
Khẩu trang y tế vi phạm. Mặt hàng dung dịch, gel rửa tay khô, cơ quan chức năng cũng xử lý gần 500 gian hàng.
Và trên 2.000 sản phẩm vi phạm.
Ở một số sàn thương mại điện tử khác, số gian hàng phân phối khẩu trang và khẩu trang y tế bị xử lý vi phạm là gần 1.000.
Với khoảng 10.000 sản phẩm vi phạm, gần 700 gian hàng với gần 1.000 sản phẩm cũng bị xử lý sau khi rà soát.